Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông John Chun Kim, Chủ tịch công ty Hanwha Techwin Hàn Quốc.
Và ông Spencer Damian White, giám đốc điều hành công ty liên doanh Delta Offshore Energy.
Tiếp ông Yun Chun Kim, Thủ tướng đánh giá cao việc tập đoàn có kế hoạch mở rộng đầu tư vào Việt Nam.
Nhất là đầu tư vào lĩnh vực công nghệ cao.
Thủ tướng khẳng định cam kết của chính phủ sẽ đồng hành tạo điều kiện thuận lợi.
để các nhà đầu tư nước ngoài thành công tại Việt Nam.
Và mong muốn tập đoàn Hanwha sẽ là tấm gương tốt về đầu tư FDI tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng mong muốn ngoài lĩnh vực công nghệ cao.
Tập đoàn sẽ quan tâm đầu tư trong các lĩnh vực khác như thành phố thông minh, hạ tầng.
Ông Yoon Chun Kim cho biết Hanwha là tập đoàn đa quốc gia lớn thứ 8 của Hàn Quốc.
với doanh thu 57 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Đến nay, tập đoàn đã đầu tư khoảng 800 triệu đô la Mỹ vào Việt Nam với 5 công ty.
Vào tháng 11 tới, tập đoàn sẽ khánh thành nhà máy sản xuất động cơ máy bay tại Việt Nam.
Và trong thời gian tới sẽ mở rộng đầu tư.
Tiếp ông Spencer Damian White, giám đốc điều hành công ty Delta Offshore Energy.
Một liên doanh với sự tham gia của nhiều nhà đầu tư từ Mỹ, Naui, Phần Lan, Anh, Hà Lan, Pháp.
Thủ tướng hoan nghênh và đánh giá cao công ty đã mạnh dạn tham gia đầu tư dự án điện khí tại Bạc Liêu.
Thủ tướng cho biết Việt Nam khuyến khích các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào các dự án năng lượng.
Trong đó có các dự án năng lượng tái tạo.
Nhu cầu tiêu thụ điện năng của Việt Nam ngày một tăng cao.
Là cơ hội cho các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực điện.
Thủ tướng khẳng định các bộ ngành chức năng và tỉnh Bạc Liêu sẽ tích cực hỗ trợ doanh nghiệp.
Đối với dự án đầu tư vào địa phương này.
Sẽ nỗ lực đẩy nhanh tiến độ dự án ngay khi có được quyết định chủ trương đầu tư.
Công ty đã huy động sự tham gia của các tập đoàn đa quốc gia trong lĩnh vực điện.
Và cung cấp tài chính như GE, ngân hàng DNB Bank và quỹ bảo hiểm Mars.
Ông Spencer Damian White bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm hỗ trợ từ chính phủ.
Các bộ ngành chức năng của Việt Nam và tỉnh Bạc Liêu để dự án sớm đi vào hoạt động.